Không những dịch bệnh tỏ ra phức tạp ở Hồng Kông, mà số người chết vì Covid-19 trong ngày ở Thượng Hải tiếp tục tăng.
Mới nhất, giới chức thành phố cảnh báo với cư dân rằng tình trạng phong tỏa kéo dài 3 tuần qua sẽ chỉ được dỡ bỏ.
Một khi tình trạng lây lan được chặn đứng.
Dù số ca nhiễm mới giảm, giới chức Thượng Hải tiếp tục thắt chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Như tiến hành đợt xét nghiệm mới trên toàn thành phố trong hôm nay và cảnh báo với các cư dân rằng.
Tình trạng phong tỏa và kéo dài 3 tuần chỉ có thể được dỡ bỏ hoàn toàn.
một khi tình trạng lây nhiễm bị chặn đứng, theo Reuters.
Trong khi một vài quận ở Thượng Hải thắt chặt những hạn chế về đi lại.
Giới chức ở những khu vực đáp ứng tiêu chuẩn cho những người được phép rời khỏi nhà.
Vẫn ngăn chặn họ làm việc này, gây ra tình trạng thất vọng trong số cư dân đã chịu đựng tình trạng phong tỏa kéo dài.
Cụ thể, Ủy ban Y tế Thượng Hải vào hôm nay 22 tháng 4 thông báo 11 người mắc COVID-19 đã qua đời.
Ở thành phố này trong ngày 21 tháng 4, tăng từ 8 ca tử vong được ghi nhận ngày trước đó.
Ở Trung Quốc đại lục, số ca nhiễm không có triệu chứng không được xem là ca nhiễm COVID-19 được xác nhận.
Chính quyền Thượng Hải nhấn mạnh trên WeChat.
Mục tiêu của chúng ta là làm cho cộng đồng không còn ca nhiễm COVID-19 càng sớm càng tốt.
Đây là chỉ dấu quan trọng mà chúng ta có thể chiến thắng cuộc chiến chống đại dịch đầy khó khăn này.
Để chúng ta có thể khôi phục trật tự cuộc sống và sản xuất bình thường. Hiện nay, nhiều cửa hàng đóng cửa trên một con đường vào ngày 21 tháng 4 trong lúc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi